Tại cuộc họp báo về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra vào tối ngày 1 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết, trong ngày mai, Tp Hcm sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh Covid-19.
Cho cán bộ, nhân viên, giáo viên và thí sinh tại các trường gần điểm thi.
Và các thí sinh không tham dự đợt xét nghiệm lấy mẫu tầm soát COVID-19.
Sẽ không được tham dự kỳ thi đợt 1 và sẽ phải thi vào đợt 2.
Theo thống kê, số thí sinh tại tp hcm thuộc diện F0, F1, F2 khoảng 200.
Và 991 thí sinh trong khu vực phong tỏa. Để đảm bảo an toàn.
Sở Giáo dục Đào tạo sẽ phối hợp với Sở Y tế thành phố tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Cho cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 vào ngày 3 tháng 7 bằng phương pháp lấy mẫu gộp 10 gộp 15.
Số lượng mẫu là 17.052 cán bộ giáo viên nhân viên và 89.275 thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu cán bộ, giáo viên, nhân viên và thí sinh.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K, phân chia thời gian cụ thể theo từng phòng thi tại mỗi điểm thi.
Để đảm bảo giãn cách trong quá trình lấy mẫu, tránh lây nhiễm chéo.
Điểm nào ủng tắc không đảm bảo khoảng cách thì trưởng điểm thi, thủ trưởng phải chịu trách nhiệm.
Sở Y tế có nhiệm vụ chỉ đạo HCDC chịu trách nhiệm chính trong hướng dẫn chuyên môn.
Chỉ định lấy mẫu đơn, mẫu gột, điều phối mẫu thực hiện xét nghiệm.
Đảm bảo cung cấp các vật tư phục vụ cho công tác lấy mẫu.